Đây là chính sách khoan hồng của nhà nước và đây mới chỉ là bước khởi đầu của con đường hướng thiện.
Cùng dự buổi lễ có Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an và lãnh đạo tỉnh ủy, Ủy ban Nhân dân tỉnh Tuyên Quang.
Theo báo cáo của Bộ Công an, trên cả nước có khoảng hơn 3.000 người được tha tù trước thời hạn có điều kiện, trong đó 69 phạm nhân của trại giam Quyết Tiến được tha tù trong lần đầu tiên này.
Phát biểu tại lễ công bố quyết định tha tù trước thời hạn có điều kiện, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình nhấn mạnh.
Thả tù trước thời hạn có điều kiện là chế định mới, lần đầu được quy định tại Bộ Luật Hình sự, Bộ Luật Tố tụng Hình sự Việt Nam.
Nó tiếp tục kế thừa và phát huy truyền thống nhân đạo của dân tộc.
Khẳng định chính sách khoan hồng của Đảng, Nhà nước ta đối với người bị kết án phạt tù đã thực sự cải tạo tiến bộ.
Thể hiện tính ưu việt của chế độ xã hội chủ nghĩa.
Thực hiện chế định tha tù trước thời hạn có điều kiện là yêu cầu, là nhiệm vụ được Đảng, Nhà nước, Chính phủ quan tâm chỉ đạo.
Mặc dù thời gian qua, thời gian gấp rút, song Bộ Công an cùng các bộ ngành đã nhanh chóng hoàn tất hồ sơ, xét duyệt chặt chẽ, thận trọng, đúng đối tượng, điều kiện.
Đảm bảo công khai, minh bạch, khách quan, dân chủ, đúng pháp luật.
Đây là sự chủ động, trách nhiệm của Bộ Công an, Tòa án, các bộ viện kiểm sát, các bộ ngành có liên quan đã tích cực khẩn trương xây dựng, hoàn thiện pháp luật.
Và chuẩn bị chu đáo các điều kiện về cán bộ, trang thiết bị, phương tiện kỹ thuật, cơ sở vật chất, bảo đảm thực hiện tha tù.
Trước thời hạn có điều kiện.
Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình căn dặn các phạm nhân, đây là chính sách khoan hồng của nhà nước và đây mới chỉ là bước khởi đầu của con đường hướng thiện.
Trước mắt các anh, các chị còn nhiều thách thức đầy khó khăn, gian khổ.
Bên cạnh đó là sự cám dỗ, lôi kéo, xúi giục, thậm chí đe dọa của người xấu, kẻ ác.
Nhưng với những gì các anh các chị đã phấn đấu, học tập, lao động, cải tạo, tiến bộ ở trại giam.
Tôi tin rằng các anh, các chị sẽ có đủ bản lĩnh để vượt qua mọi khó khăn, thử thách.
Và khi đó các anh các chị sẽ tự tin hơn, vững vàng hơn trong cuộc sống, hướng tới các giá trị chân thiện mỹ.
Chấp hành nghiêm các quy định của pháp luật, quy định của địa phương, nghĩa vụ của người được tha tù trước thời hạn có điều kiện.

Sớm được cơ quan có thẩm quyền công nhận, chấp hành xong bản án phạt tù.
Trở thành người công dân có ích cho gia đình và xã hội.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Chính phủ, Phó Thủ tướng Thường trực Trương Hòa Bình ghi nhận.
Biểu dương sự cố gắng tích cực của Bộ Công an, các bộ ngành liên quan.
Và cán bộ chiến sĩ các cơ sở giam giữ trên cả nước.
Trong đó có trại giam Quyết Tiến.
Đồng thời đề nghị thời gian tới.
Bộ Công an tiếp tục tập trung chỉ đạo công an các đơn vị địa phương.
Làm tốt công tác xét, đề nghị tha tù trước thời hạn có điều kiện đối với phạm nhân.
Công tác quản lý giáo dục, giám sát.
Giúp đỡ người được tha tù trước thời hạn có điều kiện về nơi cư trú tại địa phương.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Chủ động xây dựng chương trình, kế hoạch, chỉ đạo và tổ chức thực hiện.
Tha tù trước thời hạn có điều kiện ở địa phương.
Nhất là trong việc quản lý, giám sát, giáo dục và giúp đỡ.
Tạo điều kiện cho người được tha tù trước thời hạn có điều kiện.
Ổn định cuộc sống, chấp hành tốt pháp luật, nghĩa vụ trong thời gian thử thách.
Sáng nay, trại giam Tân Lập thuộc Tổng cục Cảnh sát.
Thi hành án hình sự và hỗ trợ tư pháp Bộ Công an.
Đã tổ chức lễ công bố quyết định tha tù trước thời hạn có điều kiện.
Cho các phạm nhân đang chấp hành án phạt tù.
Dự và chỉ đạo hội nghị có đồng chí Trung tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an.
Năm nay, trại giam Tân Lập có 57 phạm nhân được tha tù trước thời hạn.
Có điều kiện.
Trở về địa phương sinh sống.
Việc tha tù trước thời hạn có điều kiện là một chế định mới.
Được luật hình sự và luật tố tụng hình sự quy định.
Thể hiện chính sách khoan hồng của Đảng và Nhà nước.
Đối với phạm nhân đang chấp hành án phạt tù trong trại giam.
Tuy nhiên, khác với đặc xá.
Người được tha tù trước thời hạn có điều kiện.
Sau khi trở về địa phương.
Phải tiếp tục chấp hành phần thời hạn tù còn lại.
Đồng thời phải trải qua thời gian thử thách.
Và chịu sự quản lý, giám sát của chính quyền địa phương.
Nơi người đó cư trú.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Trung tướng Nguyễn.
Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an ghi nhận và đánh giá cao sự nỗ lực.
Của lực lượng cảnh sát thi hành án hình sự.
và hỗ trợ tư pháp nói chung.
Và cán bộ chiến sĩ trại giam Tân Lập nói riêng.
Trong việc đầu tư công sức, trí tuệ.
Để thực hiện chính sách pháp luật mới của nhà nước.
Mặc dù thời gian gấp rút.
Nhưng Bộ Công an và các ban ngành địa phương.
Đã nhanh chóng hoàn thiện hồ sơ.
Xét duyệt chặt chẽ, thận trọng.
Đúng người, đúng đối tượng.
Đảm bảo minh bạch, công khai, dân chủ, đúng pháp luật.
Bên cạnh đó, đồng chí Thứ trưởng.
Cũng căn dặn các phạm nhân được tha tù.
Trước thời hạn có điều kiện đợt này.
Phải tiếp tục chấp hành nghiêm chỉnh chính sách pháp luật.
Của nhà nước.
Các phạm nhân chưa được tha tù trong đợt này.
Tiếp tục chấp hành tốt nội quy của trại giam.
Và các quy định của pháp luật.
Tích cực cùng gia đình khắc phục hậu quả.
Do hành vi phạm tội gây ra.
Để sớm hưởng sự khoan hồng của Đảng và Nhà nước.